Cùng với đó, trong điều kiện thời tiết ấm áp, các loại rau củ quả đều sinh trưởng, phát triển tốt và cho thu hoạch đồng loạt.
Vì vậy, lượng rau củ quả tương đối dồi dào, không xảy ra sự biến động về giá, không có hiện tượng hét giá, đẩy giá lên cao.
Mặc dù một số loại hàng hóa tiêu dùng thiết yếu có tăng đôi chút so với ngày thường, song đều nằm trong quy luật và người dân chấp nhận được.
Tuy nhiên, người tiêu dùng cũng cần lưu ý lựa chọn thực phẩm mới, bảo đảm tươi ngon tại những điểm bán hàng có uy tín để bảo vệ sức khỏe cho gia đình và người thân.
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, Thủ tướng Ireland Leo Varadkar và người đồng cấp Anh Theresa May vừa có buổi ăn tối làm việc nhằm thảo luận về các nỗ lực cứu Brexit, tránh một kịch bản không thỏa thuận.
Phát biểu trước cuộc gặp, Thủ tướng Ireland Varadkar cho biết mục đích buổi thảo luận là nhằm khôi phục lại sự tin tưởng, chứ không bao gồm các cuộc đàm phán chính thức.
Theo Thủ tướng Varadkar, các bên liên quan sẽ bảo vệ được thỏa thuận dù nó sẽ xảy ra vào cuối tháng 3 hay sau một thời gian gia hạn.
Đại diện cho Liên minh châu Âu EU đàm phán vấn đề Brexit là Bruxelles. Tuy nhiên, vấn đề đường biên giới giữa Ireland và vùng lãnh thổ Bắc Ireland của nước Anh lại là vấn đề gây bế tắc cho các cuộc đàm phán.
Trước cuộc gặp với Thủ tướng May, Thủ tướng Ireland đã có cuộc gặp với lãnh đạo Đảng Hợp nhất Dân Chủ tại vùng lãnh thổ Bắc Ireland.
Trước đó, Thủ tướng Anh Theresa May đã có chuyến làm việc tại Bruxelles nhằm thảo luận với các quan chức EU về giải pháp kịp thời cho tiến trình Brexit vốn đang bế tắc.
Tuy nhiên, các cuộc gặp chưa đạt được bất kỳ đột phá nào.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump vừa hé lộ những thay đổi sẽ áp dụng đối với việc cấp thị thực cho người lao động nước ngoài có trình độ kể từ tháng 4 năm 2019.
Nhằm khuyến khích thêm nhiều người tốt nghiệp trình độ sau đại học tại các trường của Mỹ ở lại nước này làm việc.
Theo quy định mới, những ứng viên xin thị thực H1B, giấy phép lao động tại Mỹ cho các chuyên gia làm công việc chuyên môn sẽ được đưa vào chương trình quay số ngẫu nhiên.
Đợt đầu có 65.000 thị thực được cấp theo hình thức này.
Nếu không được chọn trong đợt này, người lao động có thể tiếp tục tham gia vào lần quay số ngẫu nhiên cấp 20.000 thị thực dành riêng cho những người có bằng thạc sĩ hoặc cao hơn.
Ước tính, thay đổi này sẽ giúp gần 5.500 người nước ngoài có bằng thạc sĩ hoặc cao hơn được cấp thị thực vào Mỹ.
Sự thay đổi này cho thấy Tổng thống Trump đang thực hiện lời hứa sẽ giúp các công ty ở thung lũng Silicon bằng cách ưu tiên cấp thị thực HB1 cho những ứng viên có trình độ và giảm lượng thị thực cấp cho các công ty thuê ngoài.
Số ứng cử viên đăng ký trong cuộc bầu cử tổng thống tại Ukraine dự kiến diễn ra vào ngày 31 tháng 3 tới đã lên đến con số kỷ lục 44 người.
Gấp đôi so với cuộc bầu cử năm hai nghìn mười.
Ngày 8 tháng 2, Ủy ban bầu cử Trung ương của Ukraine đã công bố danh sách ứng cử viên chính thức đăng ký tham gia tranh cử.
Trong số các ứng cử viên có đương kim Tổng thống Piotr Poroshenko, chính trị gia thuộc phe đối lập.
Cựu Thủ tướng Ukraine Yulia Tymoshenko và nam diễn viên Volodymyr Zelensky. Đây được xem là ba ứng cử viên nặng ký có triển vọng đắc cử.
Chiến dịch tranh cử tổng thống tại Ukraine đã chính thức bắt đầu từ ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Đúng thời gian quy định 3 tháng trước khi diễn ra bầu cử.
Theo luật định, ngày 7 tháng 3 tới là thời hạn chót để các ứng cử viên rút khỏi cuộc đua.
Con số ứng cử viên đăng ký kỷ lục phần nào thể hiện sự gay cấn và căng thẳng của cuộc bầu cử lần này.
Nhiều người lo ngại có thể xảy ra bạo lực.
Hiện các cuộc thăm dò dư luận cho thấy cựu Thủ tướng Tymoshenko đang chiếm nhiều ưu thế so với các ứng cử viên khác.
Vào mỗi dịp Tết Nguyên đán, thị trường các sản phẩm lưu niệm mang hình đại diện con giáp.
Của năm lại tràn ngập thị trường.
Năm Kỷ Hợi 2019 được xem là năm lợn vàng, 60 năm mới lặp lại một lần.
Bởi vậy, hình ảnh chú lợn đáng yêu phủ sóng gần như khắp mọi kênh bán hàng, từ truyền thống đến trực tuyến.
Cứ đến dịp Tết âm lịch, chính phủ Australia lại phát hành cặp tiền xu hình con vật đại diện của năm.
Tết năm 2019 này là cặp đồng tiền xu hình con lợn mạ vàng và mạ bạc.
Ở Su Mạ Vàng là hình ảnh chú lợn đực đang bước đi trên cỏ, dáng đứng oai vệ.
Thể hiện sự nghênh đón phú quý.
Trên đồng xu được khắc nổi dòng chữ Year of the Pig cùng chữ hợi bằng tiếng Trung Quốc.
Còn ở Su Mạ Bạc là hình ảnh lợn mẹ và đàn lợn con đang ung dung trên cỏ.
Thể hiện sự đoàn kết và tình cảm gia đình.
Tháng trước Tết Nguyên đán, hàng dài những người xếp hàng như thế này để mong được sở hữu bộ tem con lợn.
Con vật của năm 2019 do Bưu chính Trung Quốc phát hành.
Tôi sẽ gửi những bưu thiếp dán hình con tem này cho bạn bè tôi ở khắp nơi trên thế giới.
Như Anh, Chile, Malaysia.
Tác giả của bộ tem này là nghệ sĩ nổi tiếng Han Meilin, 82 tuổi.
Người cũng từng thiết kế bộ tem chào mừng Olympic Bắc Kinh 2000.
Giá của mỗi bộ tem này là 2,4 nhân dân tệ, tương đương với 8.
quý vị có thể nhận thêm thông tin về các bộ tem của mình trong các bộ phim tiếp theo trên kênh youtube của chúng tôi